Ngày 29 tháng 1, đoàn công tác Đảng bộ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy đã đến thăm, chúc Tết tặng quà Đảng bộ và nhân dân nghèo tỉnh Tây Ninh.
Và thăm các chức sắc của Hội Thánh Cao Đài Tây Ninh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng những thành tựu đã đạt được của Đảng bộ và nhân dân Tây Ninh.
Trong thời gian qua, trong đó phát triển mạnh dịch vụ, du lịch và nông nghiệp công nghệ cao.
Theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, sắp tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bàn kỹ hơn với các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Tây Ninh.
Để bảo vệ chặt chẽ nguồn nước Hồ Dầu Tiếng, đồng thời thúc đẩy tiến độ lập dự án đường cao tốc Tp Hcm Mộc Bài.
Nhân dịp này, thay mặt đoàn, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân tặng 500 triệu đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
Chăm lo cho hộ nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn tại Tây Ninh có điều kiện vui xuân đón Tết.
Đoàn cũng đã đến thăm chúc Tết đầu sư Thượng Tám Thanh và các chức sắc tôn giáo Cao Đài Tòa Thánh Tây Ninh.